Tiếp tục thông tin về tình hình dịch COVID-19.
Thưa quý vị, vào tối ngày hôm qua 23 tháng 3, Bộ Y tế thông tin về trường hợp thứ 100.
Dương tính với virus SARS cov 2 ở Việt Nam.
Và đây là một bệnh nhân nữ 17 tuổi, quốc tịch Việt Nam, trú tại huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre.
Bệnh nhân sống tại Sarawak, Malaysia được 3 đến 4 tháng nay.
Và hiện đang được chuyển cách ly y tế tại trung tâm y tế huyện Bình Đại của tỉnh Bến Tre.
Cũng trong tối ngày hôm qua thì ca bệnh thứ 122 cũng đã được Bộ Y tế công bố.
Bệnh nhân là nữ, 24 tuổi, quốc tịch Việt Nam, quê quán ở huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh.
Bệnh nhân là nhân viên quán rượu tại Bangkok, Thái Lan, có tiếp xúc với nhiều người.
Trong đó thì đa số không đeo khẩu trang.
Như vậy là đến thời điểm này, Việt Nam đã có 123 trường hợp mắc COVID-19.
Trong đó thì có 17 ca đã được khỏi bệnh.
Riêng bệnh nhân thứ 18 thì đã xuất viện và đang tiếp tục theo dõi đủ 14 ngày.
Tại Bệnh viện Đa khoa Thái Bình.
Và số trường hợp còn lại thì đang điều trị tại các bệnh viện khác.
Chuyển sang một thông tin khác.
Thưa quý vị các bạn, Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản hỏa tốc.
Gửi Cục Hàng không Việt Nam về việc là tạm dừng vận chuyển công dân Việt Nam.
Từ nước ngoài đến cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất, tp Hcm.
Vào ngày 21 tháng 3, Văn phòng Chính phủ có thông báo của Thủ tướng Chính phủ.
Yêu cầu tiếp tục hạn chế kịp thời tối đa và giãn cách các chuyến bay.
Vận chuyển hành khách từ nước ngoài vào Việt Nam, kể cả đối với hãng hàng không nước ngoài.
Vì dễ dẫn đến quá tải khu cách ly.
Bộ Giao thông Vận tải cũng đã chỉ đạo ngành hàng không thực hiện ngay.
Đồng thời tạo điều kiện thuận lợi cho các chuyến bay chở hành khách.
Là người nước ngoài rời khỏi Việt Nam.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và do các khu cách ly.
Tại khu vực thành phố Hồ Chí Minh không còn khả năng tiếp nhận thêm.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Cục Hàng không Việt Nam lập tức thông báo.
Đến tất cả các hãng hàng không dừng vận chuyển hành khách là công dân Việt Nam.
Từ nước ngoài đến cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Quyết định này áp dụng ngay từ giờ ngày 25 tháng 3 cho đến hết ngày 31 tháng 3 năm 2022.
Tiếp tục cập nhật diễn biến dịch bệnh COVID-19 tại một số quốc gia trên thế giới.
Thưa quý vị các bạn, hiện nay thì số ca mắc mới và tử vong do bệnh COVID-19 trên thế giới.
Vẫn đang tăng nhanh khi Nam Phi vào ngày hôm qua đã vượt qua Ai Cập.
Trở thành ổ dịch COVID-19 lớn nhất châu Phi với 128 ca nhiễm mới trong ngày hôm qua.
Nâng tổng số ca bệnh COVID-19 tại nước này lên 402 người.
Cũng trong ngày hôm qua, giới chức y tế Hà Lan đã công bố nước này ghi nhận thêm 545 trường hợp.
Nhiễm mới virus SARS-CoV-2 với 34 ca tử vong và hiện nay tổng số ca mắc COVID-19.
Tại nước này đã vượt 4.700 ca. Còn tại châu Á, Indonesia hiện nay đang là quốc gia.
Tỷ lệ tử vong cao nhất trên thế giới với tỷ lệ là 9,3%, tương đương với 48 ca tử vong trên tổng số 514 ca nhiễm.
Tính đến ngày 23 tháng 3.
Theo thống kê sơ bộ của hãng tin AFP trong ngày hôm qua thì hơn 1 tỷ người tại hơn 50 quốc gia.
Và vùng lãnh thổ trên toàn thế giới đã được yêu cầu là phải ở yên trong nhà.
Trong bối cảnh là toàn cầu đang nỗ lực đối phó với dịch viêm đường hô hấp cấp do Covid-19.
Ít nhất 34 quốc gia như Pháp, Italy, Argentina, Iraq và Rwanda đã áp đặt các biện pháp phong tỏa bắt buộc.
Với quy định nội bất xuất ngoại bất nhập. Ít nhất 10 quốc gia và vùng lãnh thổ như Burkina Faso, Chile,
Thủ đô Manila của Philippines, Serbia và Mauritania đã ban bố lệnh giới nghiêm và cấm đi lại vào ban đêm.
Các nước khác như Iran và Anh khuyến nghị người dân ở nhà để ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh.
Còn chính phủ Ấn Độ cho biết, bộ luật hình sự nước này đã có quy định để xử lý.
Những người không tuân theo lệnh phong tỏa theo đạo luật dịch bệnh năm 1897.
Theo đó, bất kỳ ai không tuân thủ sẽ bị coi là phạm tội và đối diện với mức hình phạt 6 tháng tù.
Hoặc phạt tiền hay thậm chí cả hai.
Trong khi đó, Chủ tịch Hội đồng Hồi giáo Ulema Indonesia đang kêu gọi các giáo sĩ Hồi giáo nước này.
Ban hành sắc lệnh tôn giáo, thay đổi cách thức hành lễ do lo ngại dịch bệnh COVID-19 lây lan.
Chính phủ Liên bang Đức hôm qua đã thông qua gói cứu trợ khẩn cấp để ổn định nền kinh tế.
Trước những hậu quả do dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19 gây ra.
Đây là gói cứu trợ chưa từng có để hỗ trợ các gia đình, người thuê nhà, người lao động.
Người tự hành nghề và các doanh nghiệp với tổng giá trị lên tới 750 tỷ euro.
Cũng trong hôm qua, Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed cũng đã đưa ra một loạt các biện pháp cung cấp tài chính.
Cho các công ty đang gặp khó khăn trong thời điểm bùng phát COVID-19.
Ngoài ra, Fed cho biết sẽ sớm công bố một chương trình cho vay trực tiếp.
Đối với các công ty chịu ảnh hưởng nặng nề nhất bởi dịch bệnh.